Hà Nội dự kiến thu phí ô tô vào nội đô tối đa 60.000 đồng mỗi lượt.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố Hà Nội, Sở Giao thông Vận tải vừa báo cáo.
Thành phố đề án thu phí phương tiện cơ giới vào một số khu vực có nguy cơ ùn tắc và ô nhiễm môi trường.
Mức phí sẽ được thu linh hoạt thay đổi theo khung giờ, từ 5 giờ đến 21.
Giờ cao điểm, giờ thường và giờ thấp điểm.
Trong đó, giờ thấp điểm sẽ thu thấp hơn hoặc miễn phí cho tất cả phương tiện.
Ngày cuối tuần, ngày nghỉ, ngày lễ sẽ không thu phí.
Phương tiện sẽ được miễn phí gồm xe ưu tiên theo quy định hiện hành, công an, quân đội, cứu thương, cứu hỏa.
Xe công vụ, xe buýt, phương tiện được giảm phí gồm xe kinh doanh vận tải.
Xe dưới 9 chỗ của người dân trong khu vực, xe ô tô của cơ quan công sở trong khu vực.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố Hà Nội cho hay.
Mức phí được xây dựng trên một số nguyên tắc như khả thi, tác động tích cực.
Thay đổi hành vi người tham gia giao thông, áp dụng mức thu tăng dần với phương tiện có nguy cơ gây ô nhiễm và ùn tắc.
Lợi nhuận không phải là mục tiêu ưu tiên, có thể phi lợi nhuận, thu để bù đắp chi phí đầu tư và vận hành.
Dẫn kết quả điều tra xã hội học năm 2019, đơn vị xây dựng đề án thu phí cho biết mức phí chấp nhận được của người dân là 23.500 đồng.
Ở mức này, 55% chấp nhận trả phí để đi lại bằng ô tô, số còn lại sẽ chuyển sang phương tiện được miễn hoặc giảm phí.
Theo đề án, nếu thu phí sẽ đem lại nhiều hiệu quả về kinh tế, xã hội và môi trường, mật độ giao thông sẽ giảm từ 8 đến 30% lưu lượng trên trục chính.
Lưu lượng giao thông giảm cũng sẽ làm giảm trên 350.000 tấn CO2 trên địa bàn.
Quy định thu phí sẽ làm thay đổi hành vi sử dụng phương tiện và văn hóa giao thông của người dân đô thị.
Theo hướng chuyển từ ô tô sang phương tiện thân thiện môi trường như vận tải hành khách công cộng, xe đạp.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố Hà Nội cũng cho biết chưa có phương án về hình thức đầu tư cụ thể.
Cũng như biến động về tỷ giá tương lai nên mức phí cuối cùng sẽ do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội quyết định.
Ở bước nghiên cứu khả thi, lập dự án đầu tư hệ thống thu phí.
Đề án đã xác định 68 vị trí với 87 trạm thu phí đặt bên trong ranh giới vành đai 3.
Nằm trên các trục đường hướng tâm vào trung tâm thành phố.
Phương tiện đi đường vành đai 3, xe quá cảnh, không vào trung tâm sẽ không phải trả phí.
Khai toán tổng chi phí đầu tư 87 trạm hơn 2.600 tỷ đồng, gồm chi phí đầu tư ban đầu.
Thay thế thiết bị hết khấu hao, chưa tính chi phí vận hành.
Dự kiến giai đoạn 2021-2025 sẽ xây dựng 13 trạm thu phí tại 9 vị trí trên các trục nội đô có lưu lượng giao thông cao.
Giai đoạn 2025-2030 xây dựng 59 trạm thu phí tại 46 vị trí phía Nam sông Hồng.
Sau năm 2030 sẽ khép kín vành đai thu phí.
Theo phương án hoàn chỉnh của dự án, xây 13 trạm thu phí còn lại.
Đề án sẽ được xin ý kiến cấp thẩm quyền, đơn vị tổ chức liên quan và trình Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội xem xét.
Thông qua tại kỳ họp cuối năm 2020.
Hà Nội hiện có khoảng 6,4 triệu phương tiện, trong đó xe máy là 5,6 triệu, ô tô là 600.000, thêm khoảng 2 triệu phương tiện vãng lai.
Năm 2017, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua đề án tăng cường quản lý xe cá nhân đến năm 2020, tầm nhìn 2030.
Trong đó xác định nhiệm vụ.
Xây dựng thu phí phương tiện cơ giới vào khu vực có nguy cơ ùn tắc là một trong các giải pháp hạn chế xe cá nhân và ô nhiễm môi trường.
Ổ dịch ngõ 67 Giáp Bát.
Tối ngày 22 tháng 10, CDC Hà Nội công bố 2 F0 là vợ chồng sống tại ngõ 67 Giáp Bát.
Đáng chú ý, người chồng là nhân viên hành chính của khoa khám bệnh đa khoa C1 1A.
Một trong ba khoa thuộc Trung tâm Khám bệnh Đa khoa và Điều trị theo yêu cầu của Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Người vợ 42 tuổi.
Là dược sĩ bán thuốc tại hiệu thuốc số 9 ngõ Thông Phong, phường Quốc Tử Giám, quận Đống Đa.
Đến nay, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 tiếp tục phát hiện tổng cộng 4 F0 là nhân viên bệnh viện có tiếp xúc với ca bệnh đầu tiên.
Tất cả các trường hợp trên đều đã được cách ly tại khu cách ly tập trung của bệnh viện từ ngày 20 tháng 10.
Sau khi phát hiện các trường hợp F0, bệnh viện khẩn trương truy vết, cách ly các trường hợp F1 liên quan tới các F0 trên.
Và tổ chức xét nghiệm PCR đều cho kết quả âm tính.
Bệnh viện tổ chức phong tỏa, phun khử khuẩn toàn bộ khu vực nơi làm việc và di chuyển các cá nhân đến nơi theo dõi và điều trị riêng COVID-19.
Đồng thời báo cáo các ca bệnh với Cục Quân y, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, CDC Hà Nội và địa phương để phong tỏa, cách ly, truy vết tại nơi cư trú.
Bệnh viện đã phong tỏa nơi làm việc của trường hợp F0, đã lấy mẫu xét nghiệm PCR toàn bộ nhân viên, người bệnh nội trú và người nhà người bệnh.
Từ ngày 23 tháng 10 đến nay, bệnh viện đã lấy 5.131 mẫu xét nghiệm, kết quả tất cả đều âm tính với SARS-CoV-2.
Hiện tại, ngoài khu vực phong tỏa, các khu vực khác của Trung tâm Khám bệnh Đa khoa và điều trị theo yêu cầu, hoạt động khám chữa bệnh được triển khai bình thường, đảm bảo thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Ổ dịch tại Quốc Oai, dịch âm thầm tấn công vào các cơ quan.
Chiều ngày 23 tháng 10, một người phụ nữ 40 tuổi có địa chỉ tại xã Sài Sơn.
Làm việc tại Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai đến Bệnh viện Đa khoa Quốc Oai thăm khám vì có triệu chứng ho sốt.
Qua xét nghiệm sàng lọc bằng test nhanh, bệnh nhân có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Sau đó, mẫu bệnh phẩm được gửi đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội xét nghiệm, cho kết quả khẳng định dương tính.
Đến ngày 26 tháng 10, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết.
Đã bước đầu xác định nguồn lây của ổ dịch tại Quốc Oai.
Nguồn lây có thể từ người đàn ông có địa chỉ tại thị trấn Kim Bài, huyện Thanh Oai.
Làm việc tại Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai.
Bệnh nhân này cũng đã lây cho vợ, hai con và hai hàng xóm, ông Tuấn nhận định.
Cũng theo chuyên gia này, việc lây nhiễm xảy ra giữa các cán bộ tiếp xúc nhiều.
Có nhiều F1, F2, không chỉ ở Quốc Oai mà còn có các khu vực khác như Thanh Oai, Hà Đông.
Đến nay, chỉ sau 6 ngày được phát hiện, chùm ca bệnh liên quan đến ổ dịch tại Quốc Oai.
Đã ghi nhận 50 ca bệnh, lan rộng 5 quận, huyện, thị xã: Quốc Oai 37, Thanh Oai 6, Hà Đông 5, Sơn Tây 1 và Ba Đình 1.
Phần lớn các bệnh nhân là người làm việc tại các cơ quan của huyện Quốc Oai, Thanh Oai.
Cụ thể, các bệnh nhân phân bố theo cơ quan làm việc và địa điểm ghi nhận như sau.
Công an huyện Quốc Oai 4 ca. Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai 7 ca.
Ủy ban Nhân dân thị trấn Quốc Oai 1 ca, Công an thị trấn Quốc Oai 1 ca, Công an xã Liệp Tuyết 1.
Chi cục thi hành án huyện Quốc Oai 1, Tòa án huyện Thanh Oai 1 và các khu vực khác 34.
Qua điều tra truy vết, cơ quan chức năng cũng xác định được 923 F1, Quốc Oai 738 ca.
Thanh Oai 126 ca, Hà Đông 5 ca, Sơn Tây 1 ca, Ba Đình 1 ca, các địa điểm khác 52 ca.
Có 5.129 người liên quan khác của các F0 hoặc sống trong khu phong tỏa đã được ghi nhận.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Quốc Oai.
Qua rà soát, đối chiếu với các tiêu chí đánh giá cấp độ dịch tại quyết định 4.
Ngày 12 tháng 10 của Bộ Y tế.
Ủy ban Nhân dân huyện xác định huyện Quốc Oai ở cấp 2 màu vàng.
Trong đó, thị trấn Quốc Oai được xác định ở cấp 4, nguy cơ rất cao, màu đỏ.
Và có 5 xã Tuyết Nghĩa, Cấn Hữu, Phượng Cách, Sài Sơn, Thạch Thán xác định ở cấp 2.
Các xã còn lại được xác định ở cấp 1, màu xanh.
Tại thành phố Hà Nội.
Ngành y tế đã lên danh sách khoảng 680.000 đến 840.000 trẻ em thuộc đối tượng tiêm vaccine covid mười chín.
Hiện thành phố cũng đã chuẩn bị sẵn sàng cho các phương án.
Cũng như điều kiện cần thiết tại các cơ sở tiêm chủng cho trẻ.
Bổ sung thông tin, ông Ngô Khánh Hoàng, Phó trưởng khoa phòng chống bệnh truyền nhiễm thuộc CDC Hà Nội cho hay.
Hiện thành phố vẫn đang tiếp tục giả soát các đối tượng, nếu có đầy đủ vaccine sẽ triển khai tiêm diện rộng.
Theo ông Hoàng, Hà Nội có hai phương án triển khai tiêm.
Nếu học sinh đi học đầy đủ.
Sẽ tiêm tại trường học, bởi thời gian qua, ngành y tế và ngành giáo dục đã phối hợp rất tốt.
Trong công tác chiến dịch tiêm chủng mở rộng cho trẻ em.
Còn nếu dịch diễn biến phức tạp sẽ tiêm tại cộng đồng.
Theo ông Tuấn, công tác chuẩn bị và triển khai tiêm chủng cho đối tượng này sẽ đặc biệt khó khăn hơn.
Do số lượng người nhà buộc phải đi cùng trẻ em khi tiêm.
Cũng như những tâm lý lo sợ điển hình ở trẻ như dấu hiệu dây chuyền, hiệu ứng blouse trắng.
Do đó, các cơ sở tiêm chủng cần chuẩn bị cơ sở vật chất đầy đủ để đáp ứng nhu cầu của trẻ và người giám hộ.
Cũng như chuẩn bị các phương án để tiêm cho trẻ an toàn ngay tại các trường học.
Lưu ý thứ hai là sự chuẩn bị tâm lý trước và trong khi tiêm cho trẻ.
Phụ huynh cần động viên, chấn an các cháu để tránh tâm lý lo sợ.
Tương tự như khi tiêm các loại vaccine khác.
Ngoài ra, việc theo dõi sau tiêm rất quan trọng.
Các cháu còn nhỏ tuổi, đôi khi chểnh mảng, chưa thể tự theo dõi và báo lại kịp thời các phản ứng sau tiêm.
Do đó, gia đình cần quan tâm nhiều hơn phản ứng sau tiêm của trẻ trong ít nhất 7 ngày đầu.
Trong đó, đặc biệt là 30 phút sau tiêm, cần được cán bộ y tế theo dõi sát sao.
Giải thích cụ thể hơn, ông Tuấn nói, trẻ em từ 12 tuổi đã có cơ thể phát triển tương đương người lớn.
Do đó, phản ứng sau tiêm hầu như không khác biệt so với người lớn.
Quan trọng nhất vẫn là vấn đề khám sàng lọc trước tiêm vaccine.
Để có được chỉ định chính xác, đảm bảo tiêm an toàn, đúng đối tượng.
Bởi hiện nay, nhiều trẻ em trong độ tuổi 12 đến 17 cũng đã xuất hiện những bệnh lý nền, bao gồm ung thư, tiểu đường.
Ông Ngô Khánh Hoàng cũng khuyến cáo tất cả các loại vaccine có tỷ lệ phản ứng nhất định.
Bất cứ loại vaccine nào cũng vậy, nhưng tỷ lệ thấp nên các bậc phụ huynh yên tâm.
Không nên trì hoãn việc tiêm vaccine cho trẻ và công tác chuẩn bị tâm lý.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin tối nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.